Liên quan đến vụ Tuấn Phỏ Mã bị bắt, ngày 13 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Đình Tuấn, tức Tuấn Phỏ Mã, 40 tuổi, quê Thanh Hóa, về tội đánh bạc.
Các đối tượng Đỗ Văn Bình, 29 tuổi, Trần Văn Phúc, 35 tuổi, cùng chú tại huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Văn Huy, 20 tuổi, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Các đối tượng nói trên đã đánh bạc dưới hình thức cá cược biza ăn tiền từ đêm ngày 15 tháng 1 đến chiều ngày 16 tháng 1.
Tại quán pizza ở thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nguồn tin cho biết thêm, số tiền các đối tượng sát phạt nhau mỗi ván từ 5 đến 20 triệu đồng, tổng số tiền đánh bạc lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Theo nguồn tin cơ quan chức năng thông tin cho báo chí, Tuấn Phò Mã là đối tượng có nhân thân bất hảo khi đã có hai tiền án.
Về tội làm giả con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoàng Đình Tuấn sở hữu kênh TikTok Tuấn Phò Mã 36 với hơn 300.000 người theo dõi, hơn 3,7 triệu lượt thích, cũng như nhiều video có lượt view cao.
Ngày 5 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Bình và Huy.
Ngày 6 tháng 3, cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phúc và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Hoàng Đình Tuấn.
Tức Tuấn Phò Má 36 về hành vi đánh bạc.
Vụ án đang tiếp tục được điều tra xử lý theo quy định.
Trước sự bùng nổ và tác động mạnh mẽ của mạng xã hội và các nền tảng giải trí, ai cũng có thể dễ dàng nổi tiếng.
Có lẽ vì hào quang ảo đó, nhiều người đã làm những video phản cảm, thậm chí làm các clip trêu ghẹo cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Để câu view hoặc quay cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ để tạo áp lực.
Người tự xưng là Tuấn Phỏ Mã 36 thường xuyên xuất hiện trong clip với hình ảnh quần cộc.
Đội mũ cối đi chiếc xe bán tải và giao lưu ở khu vực có cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Tuấn Phỏ Mã, còn gọi là Tuấn 36, thời gian gần đây nổi tiếng trên các nền tảng mạng xã hội.
Với những clip đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động trong quá trình làm nhiệm vụ.
Người này sở hữu kênh TikTok Tuấn Phỏ Mã 36 với hơn 300.000 người theo dõi.
Và có hơn 3,7 triệu lượt thích, cũng như nhiều video triệu view.
Trong các video đăng tải của mình, TikTok này thường xuyên hướng dẫn các tài xế lái xe an toàn trên các cung đường.
Đồng thời chia sẻ các tình huống tranh luận với lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động trong quá trình làm nhiệm vụ và xử lý vi phạm.
Nhiều video của Tuấn Phỏ Mã cũng ghi lại việc người này xin lực lượng chức năng bỏ qua lỗi vi phạm cho người đi đường.
Hoặc khi thấy Tuấn Phỏ Má xuất hiện thì nhiều.
Cảnh sát giao thông bỏ qua vi phạm cho người dân.
Thậm chí đổi địa điểm tuần tra khi thấy Tuấn phỏ má.
Nhiều người đặt câu hỏi Tuấn Phỏ Mã là ai mà có sức ảnh hưởng đến như vậy?
Tuấn Phỏ Má, tên thật là Hoàng Đình Tuấn, sinh năm 1984, quê ở Thanh Hóa.
Hiện đang là tài xế ô tô thường xuyên rong ruổi trên các nẻo đường tại Hà Nội.
Tuấn nhận được nhiều sự chú ý từ những video triệu view được đăng tải trên kênh TikTok.
Trong đó có nhiều clip được cho là gây nhiễu khi can thiệp.
Cả vào việc xử lý vi phạm của cảnh sát giao thông.
Tuấn Phỏ Mã nhận được sự quan tâm kể từ khi bắt đầu đăng tải các clip.
Quay các quá trình làm việc cùng cảnh sát giao thông trên mạng xã hội.
Những video của Tuấn luôn thu hút được sự chú ý của cư dân mạng.
Thậm chí nhiều video còn đạt được hàng triệu lượt xem và lượng tương tác.
Trong các clip, Tuấn Phỏ Mã thường xuất hiện trong xe ô tô bước ra, làm việc với cảnh sát giao thông.
Những video được đăng tải lên kênh TikTok thường là những chia sẻ.
Kinh nghiệm đi đường hữu ích của anh ta.
Bên cạnh đó, cách nói chuyện gần gũi, vui vẻ cũng đã giúp Tuấn thu hút được lượng người theo dõi trên cả TikTok và YouTube.
Dư luận không chỉ bức xúc với những clip làm trò cợt nhả quá trớn.
Mà thời gian gần đây còn bức xúc với các video của một người hoặc nhóm người.
Chuyên đi quay các chốt cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ.
Các đối tượng này lợi dụng việc giám sát để tạo áp lực.
Thậm chí uy hiếp can thiệp đến lực lượng làm nhiệm vụ.
Hành động của những người này rất phản cảm.
Họ đứng ở lằn ranh giới mong manh giữa giám sát lực lượng thực thi công vụ và vi phạm pháp luật.
Nổi nhất trong số này chính là TikTok Tuấn Phỏ Mã 36.
Người thường xuyên có những clip đối phó với cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động trong quá trình làm nhiệm vụ.
Trong các video đăng tải của mình.
Tiktoker này thường xuyên hướng dẫn các tài xế xe an toàn trên các cung đường.
Đồng thời chia sẻ các tình huống tranh luận với lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động trong quá trình làm nhiệm vụ.
Và xử lý vi phạm.
Gia thế của Tuấn Phỏ Mã 36 chính là một trong những từ khóa được cộng đồng mạng đua nhau tìm kiếm.
Bên cạnh đó, một số khác cũng cho rằng gia thế của anh này không phải là đơn giản.
Rất có thể anh ta là con cán bộ hay là con rể của một vị cán bộ chức to nào đó.
Tuy nhiên, tất cả những ý kiến trên cũng chỉ là một thông tin dự đoán của cư dân mạng.
Bản thân Tuấn Phỏ Mã 36 chưa từng lên tiếng và cũng không chia sẻ nhiều về gia thế của mình.
Với Tuấn Phỏ Mã, cư dân mạng nói gì về anh ta?
Thanh tra giao thông Tuấn Phỏ Mã 36 đó các bạn ạ. 36 là biển số Thanh Hóa.
Phò mã là con rể của bác cổ thụ nào đó trong ngành thanh tra giao thông chăng? Em đoán thế.
Là một bình luận tò mò của một quý khán giả về Tuấn.
Hay người xem cũng có thể bắt gặp những comment như.
Tiểu sử ông này bí ẩn, em mạnh dạn hỏi có phải là phò mã của một phó giám đốc Sở Giao thông Vận tải nào đó hay không?
Trong một video được đăng tải lên tài khoản TikTok, người tự xưng là Tuấn Phỏ Mã 36 có độ dài 1 phút 53 giây.
Tuấn Phỏ Mã 36 phát hiện hai người đàn ông đi xe ô tô đang bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý về hành vi vi phạm giao thông.
Thấy vậy, người tự xưng là Tuấn Phỏ Mã 36, đầu đội mũ cối, chân đi dép lê, mặc quần sóc, hai tay xỏ túi quần đi thẳng vào bốt trực của cảnh sát giao thông.
Sau một lúc trao đổi, Tuấn Phỏ Mã 36 tay cầm một sổ.
Có màu xanh từ bốt của cảnh sát giao thông đi ra rồi đưa cho người vi phạm giao thông.
Người nhà nằm bệnh viện cấp cứu từ sáng đến giờ đi em không để ý.
Đi đường Hà Nội không nhìn biển báo, người đàn ông trong clip nói.
Sau đó, hai người đi ô tô đã hồ hởi mua hai chiếc máy cạo râu của vị ân nhân với giá là 200.000 đồng một chiếc.
Ở một video khác, những hình ảnh cho thấy người tự xưng là Tuấn Phỏ Mã 36 ngồi trên xe ô tô, vừa đi vừa quay clip tại một chốt cảnh sát giao thông.
Tuấn Phỏ Mã 36 nói trong video.
Giúp hai cháu tí nào, cháu áo trắng, anh em nhìn thấy không? Một cháu đang vào trong xin xỏ rồi, giúp cháu tí nhá.
Cháu ơi, vào kêu là chú Tuấn Phỏ Mã 36 xin cho, rồi về đê.
Vào xin bảo chú Tuấn phỏ mã 36 xin cho rồi. Thế đã cầm cái gì của cháu chưa? Anh ơi, nhắc nhở cháu nó cái nhá.
Một cảnh sát giao thông xuất hiện rồi vẫy tay ra hiệu cho Tuấn Phỏ Mã.
36 giờ đi. Ngay sau đó, hai phụ nữ kia cũng được cảnh sát giao thông cho đi.
Một video clip khác được đăng tải trên tài khoản TikTok.
Tuấn Phỏ Mã 36. Tuấn lưu thông theo hướng Giảng Võ Lớn đến đèn xanh đèn đỏ thì thấy có hai người phụ nữ đi xe máy được cảnh sát giao thông dừng xe.
Thấy vậy Tuấn Phỏ Mã liên miệng nói hỗ trợ hai em gái này luôn anh nhé, ok nhé.
Sau đó người này điều khiển xe ô tô tạt vào bên lề đường phố Giảng Võ.
Xuống xe và đi về phía bốt cảnh sát giao thông.
Di chuyển đến gần bốt cảnh sát giao thông, Tuấn Phỏ Mã 36 nói.
Đi đê, đi đi em.
Anh nói đi đi thì cứ đi đi.
Sau đó tiến lại gần bốt cảnh sát giao thông, trêu đùa một lái xe công nghệ rồi nói vọng vào bên trong.
Nơi có một cảnh sát giao thông đang làm việc.
Anh ơi, thằng em em ấy quá.
Dù Tuấn đăng tải các clip như vậy, người xưng là Tuấn Phỏ Mã không có mối quan hệ mật thiết nào với cán bộ cảnh sát giao thông.
Người này cố tình làm xấu hình ảnh của lực lượng công an, một cán bộ cảnh sát giao thông cho biết.
Trước đó, ngày 9 tháng 4 năm 2014, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã cho biết bắt khẩn cấp đối tượng Hoàng Đình Tuấn, sinh năm 1986, quê Thanh Hóa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và Trịnh Thị Thúy, sinh năm 1983, quê Tây Ninh, về hành vi tiêu thụ tài sản người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Tuấn khai nhận do không có nghề nghiệp lại muốn có.
Tiền tiêu xài nên dùng điện thoại di động vào internet đăng ký tài khoản trên mạng Zalo, tự xưng mình là cảnh sát hình sự công an Đồng Nai, làm quen được với nhiều cô gái.
Sau đó hẹn gặp mặt, đi uống cà phê, xem phim.
Với tài ăn nói và vẻ bề ngoài dễ nhìn nên Tuấn thường đề nghị và được các con mồi giao điều khiển xe và giữ thẻ xe.
Sau đó, Tuấn giả vờ đi vệ sinh rồi lấy xe tẩu thoát.
Bằng thủ đoạn trên, Tuấn đã lừa đảo chiếm đoạt 5 xe máy của các cô gái.
Tài sản chiếm đoạt được, Tuấn mang lên quận 12, thành phố Hồ Chí Minh bán cho Trịnh Thị Thúy với giá từ 4 đến 13 triệu đồng một chiếc.
Trước đó, trong tháng 2 năm 2014, nhiều cô gái trẻ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã tố giác cơ quan công an về một thanh niên sử dụng tài khoản trên mạng xã hội Zalo.
Tên là Nguyễn Hoàng Tuấn Anh, tự xưng là cán bộ cảnh sát hình sự, rủ kết bạn đi chơi và sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 6 tháng 3 năm 2024, Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Vừa bắt giữ đối tượng Hoàng Đình Tuấn, sinh năm 1984 ở Thanh Hóa để điều tra về tội đánh bạc.